Thưa quý vị, Tổng thống Hungary Katalin Novak ngày hôm qua đã tuyên bố từ chức.
Sau khi dư luận tại quốc gia Trung Âu này phẫn nộ trước quyết định của bà Novak.
Ân xá cho một phó giám đốc trại trẻ mồ côi liên quan tới vụ án lạm dụng tình dục trẻ em.
Xác nhận quyết định từ chức, Tổng thống Novak, đồng minh thân cận của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Thừa nhận rằng bà đã phạm sai lầm.
Bà Katalin Novak, nữ tổng thống đầu tiên trong lịch sử Hungary.
Đã gây phẫn nộ sau khi có thông tin tiết lộ rằng bà đã ban hành lệnh ân xá vào tháng 4 năm ngoái.
Đối với người đàn ông bị kết án vì che giấu hàng loạt vụ án lạm dụng tình dục trẻ em trong trại trẻ mồ côi.
Người đàn ông này đã bị kết án hơn 3 năm tù vì gây áp lực buộc các nạn nhân phải rút lại cáo buộc.
Đối với giám đốc trại trẻ, người đã bị kết án 8 năm tù vì lạm dụng ít nhất 10 trẻ em.
Trong giai đoạn từ năm 2004 đến 2009.
Một số quan chức Ai Cập cho biết.
Cairo có thể đình chỉ hiệp ước hòa bình ký với Tel Aviv vào năm 19.
nếu Israel để người Palestine ở dải Gaza di cư sang lãnh thổ Ai Cập.
Lời cảnh báo được các quan chức Ai Cập đưa ra trong chuyến thăm Israel hôm 9 tháng 2.
Nhằm thảo luận tình hình chiến sự tại dải Gaza.
Trọng tâm là kế hoạch của Israel về mở cuộc tấn công bộ binh quy mô lớn.
Và thành phố Rafah ở phía nam Gaza, giáp bán đảo Sinai của Ai Cập.
Theo các nguồn tin Mỹ, các quan chức Ai Cập đã tuyên bố phản đối hợp tác với Israel.
Liên quan đến vấn đề này.
Trước đó, truyền thông Israel cho biết Thủ tướng nước này Benjamin Netanyahu.
Đã chỉ thị cho quân đội xây dựng kế hoạch tấn công vào thành phố Rafah.
Nhằm tiêu diệt các tay súng của lực lượng Hamas đang cố thủ tại đây.
Động thái của Israel đã vấp phải sự phản đối dữ dội từ Ai Cập.
Cùng nhiều quốc gia Ả Rập và Hồi giáo.
Thế giới Ả Rập và Hồi giáo do lo ngại cuộc tấn công vào Rafah.
Có thể cướp đi mạng sống của hàng nghìn người dân vô tội.
Do thành phố này hiện là nơi trú ngụ của khoảng 1,3 triệu cư dân.
Tương đương với hơn một nửa dân số dải Gaza.
Phần lớn trong số đó là những người chạy nạn từ các khu vực khác.
Ở khắp dải Gaza sau khi Israel phát động chiến dịch tấn công vào vùng này.
Hôm 7 tháng 10 năm 2023.
Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Kim Jong Ho cho biết.
Chính phủ nước này sẽ tiếp tục thúc đẩy việc đoàn tụ các gia đình bị ly tán.
do chiến tranh triều tiên một nghìn chín trăm năm mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba
Ông Kim Jong Ho đưa ra phát biểu trên.
Sau khi tham dự một cuộc tụ họp thường niên của các gia đình ly tán.
Và những người sinh ra ở Triều Tiên nhưng hiện sinh sống ở Hàn Quốc.
Bộ trưởng Kim Jong Ho khẳng định.
Chính phủ sẽ không từ bỏ việc theo đuổi các giải pháp cơ bản.
Cho các vấn đề liên quan đến gia đình ly tán.
Ông nhấn mạnh Seoul sẽ vẫn sẵn sàng đối thoại với Bình Nhưỡng.
Về các vấn đề nhân đạo.
Theo Bộ trưởng Kim Yong Ho, bất kỳ nỗ lực nào.
nhằm giải quyết các vấn đề nhân đạo liên triều.
Đều phải bắt đầu bằng việc khôi phục kênh liên lạc liên triều.
Ông kêu gọi phía Triều Tiên bình thường hóa kênh liên lạc.
Mà Bình Nhưỡng đã cắt đứt vào tháng 4 năm ngoái.
Trong những năm gần đây, nhiều thành viên cao tuổi.
Thuộc các gia đình ly tán ở Hàn Quốc đã qua đời.
Mà không có cơ hội gặp mặt người thân ở Triều Tiên.
Do quan hệ liên triều căng thẳng.
Dữ liệu của chính phủ Hàn Quốc cho thấy.
Số người còn sống thuộc các gia đình ly tán.
Tính đến cuối tháng 11 năm 2023 là gần 40.000 người.
Trong đó 65,6% từ 80 tuổi trở lên.
Thị trưởng thủ đô Paris của Pháp, bà Anne Hidalgo.
Mới đây đã thông báo ý định thúc đẩy một dự án.
Cấm ô tô lưu thông để tạo ra một khu vực.
Với những công viên nối tiếp nhau giữa tháp Eiffel.
Và lối đi bộ Trocadero, một trong những cảnh quan.
Nổi tiếng nhất ở kinh đô ánh sáng.
Bà Hidalgo muốn nhân dịp Thế vận hội.
Olympic mùa hè năm 2024 để bắt đầu dự án.
Ngay khi sự kiện thể thao này kết thúc.
Dự án trên phù hợp với nỗ lực khác của thị trưởng.
Nhằm hạn chế ô tô lưu thông trong thủ đô.
Và tạo ra một Paris xanh hơn.
Những người ủng hộ dự án ca ngợi nỗ lực của bà.
Nhằm giảm ô nhiễm và tăng diện tích xanh.
Thành phố đông dân cư sau nhiều lần chứng kiến.
Các đợt nắng nóng gay gắt mùa hè.
Ngày càng thường xuyên hơn.
Sau khi dự án bị tòa án hành chính từ chối.
Vào năm 2022 và 2023, bà Hidalgo.
Đã đưa ra một kế hoạch sửa đổi.
Hy vọng sự kiện Olympic sẽ mang lại cơ hội mới.
Tháp Eiffel là một trong những di tích nổi tiếng nhất thế giới.
Với 6,3 triệu khách du lịch ghé thăm vào năm 2023.
Dự kiến sẽ có khoảng 15 triệu du khách.
Tham dự Thế vận hội Olympic và Paralympic.
Vào tháng 7 và tháng 8 và tháng 9 tới.
Tết Nguyên đán năm 2024 đã đánh dấu.
Sự khởi đầu của năm con rồng trong lịch hoàng đạo.
Rồng là con vật thần thoại duy nhất trong số 12 con giáp.
Và được coi là loài động vật tốt lành nhất.
Những người sinh ra trong năm con rồng.
Được cho là có số mệnh rất thành công.
Do đó, năm Giáp Thìn 2024 còn mang ý nghĩa quan trọng hơn.
Khi nhiều quốc gia châu Á đang phải đối mặt.
Với tỷ lệ sinh giảm.
Trước Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Trên mạng xã hội Trung Quốc.
Những thuật ngữ Tiểu Long Nhi, con trai rồng.
Và Tiểu Long Nữ, con gái rồng.
Đã được tìm kiếm nhiều nhất.
Theo quan niệm truyền thống.
Một số gia đình Trung Quốc thích sinh con vào năm rồng.
Vì họ tin đứa trẻ sẽ thông minh hơn.
Thành công hơn và sở hữu vận.
May hơn so với những tuổi khác trong 12 con giáp.
Những gia đình có một hoặc nhiều người tuổi rồng.
Cũng được cho là sẽ hưởng nhiều may mắn.
Hòa thuận và làm ăn phát đạt.
Bằng chứng là cách đây 12 năm.
vào năm nhâm thìn hai nghìn mười hai
Số lượng trẻ sơ sinh chào đời tại Trung Quốc.
đã tăng mười bốn năm mươi bảy
So với mức 13,27% vào năm 2011.
Sau đó lại giảm xuống 13.
3,03% vào năm 2025.
Đây là thông tin tốt.
Bởi năm 2023.
Là năm thứ hai Trung Quốc ghi nhận.
Tình trạng dân số tăng trưởng âm.
Trong không khí chào đón năm mới Giáp Thìn.
Doanh số bán hàng các sản phẩm có họa tiết rồng.
Đã tăng trưởng mạnh mẽ trên các nền tảng.
Thương mại lớn ở Trung Quốc. Điều này là nhờ.
Sự cộng hưởng mạnh mẽ của văn hóa truyền thống.
Nước này với nhu cầu tiêu dùng tăng trở lại.
Tại thị trường nội địa sau thời gian.
Bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Dữ liệu từ nền tảng thương mại điện tử.
JD cho thấy lượng tìm kiếm.
Các mặt hàng liên quan đến rồng trên thị trường trực tuyến.
Đã vượt qua mốc 23 triệu lượt.
Tính từ đầu năm. Trong đó mặt hàng.
Được săn lùng nhiều nhất là rượu Mao Đài.
Tiền xu kỷ niệm và trang phục theo chủ đề rồng.
Nền tảng này cho biết.
Kể từ khi chiến dịch quảng bá Tết khởi động.
Từ ngày 17 tháng 1, khối lượng giao dịch.
Các mặt hàng theo chủ đề rồng đã tăng vọt hơn.
10 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Còn theo trang mua sắm Taobao, phong bao lì xì.
Nam châm gắn tủ lạnh, ốp lưng điện thoại.
In hình rồng là những mặt hàng được tiêu thụ.
Phổ biến ở quốc gia tỷ dân.
Theo văn hóa Á Đông, rồng là con giáp.
Thứ năm trong cung hoàng đạo gồm 12 con giáp.
Được coi là biểu tượng mang lại may mắn.
Sức mạnh và tài lộc. Vì vậy.
Người tiêu dùng yêu thích các mặt hàng chủ đề rồng.
Thể hiện mong muốn về một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Trong năm mới.
Lâu nay trong quan niệm của nhiều người.
Tết Nguyên đán thường được tổ chức.
Tại các nước Á Đông và các cộng đồng.
Châu Á trên khắp thế giới.
Vậy nhưng cùng với xu thế hội nhập trên toàn cầu.
Ngày càng nhiều người muốn tìm hiểu.
Và tận hưởng không khí đón xuân theo âm lịch.
Tại đất nước Argentina xa xôi.
Rất nhiều người bản xứ đã cùng hòa chung.
Với cộng đồng người châu Á ở đây.
Để đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Khu phố người Hoa ở Buenos Aires.
Đã kỷ niệm năm mới Giáp Thìn.
Bằng một cuộc diễu hành lớn trên đường phố.
Hàng nghìn người Argentina.
Đã tụ tập trên các con hẻm và cửa hàng.
Ở khu phố của người Hoa.
Và thưởng thức các điệu múa lân rồng truyền thống.
Rất nhiều người yêu quý.
Văn hóa Trung Quốc.
Cách đây 20 năm, những sự kiện như thế này.
Gần như không có.
Nhưng hôm nay có tới 50.000 người.
Tới tham gia đón Tết Nguyên đán.
Không chỉ có người Hoa.
Mà còn có rất nhiều du khách.
Từ mọi nơi trên thế giới.
Các nghệ sĩ biểu diễn.
Đã có những màn múa quanh khu phố.
Và cuối cùng tập trung tại cổng chính.
Để chính thức chào đón Tết Nguyên đán.
Trong tâm trạng hân hoan, vui vẻ.
Lễ hội mừng năm mới sẽ mang lại may mắn.
Trong năm Giáp Thìn.
Tuy nhiên, để đạt được những mục tiêu của mình.
Mọi người cần nỗ lực.
Và chắc chắn với những điểm lành trong năm mới.
Ước mơ của mọi người sẽ sớm trở thành hiện thực.
Theo quan niệm của người Trung Quốc.
Múa lân sư rồng trước các cửa hàng.
Sẽ mang lại may mắn, thịnh vượng.
Ngoài ra, những khán giả cũng cố gắng.
Nắm lấy đuôi rồng với niềm tin.
Rằng làm như vậy sẽ mang lại may mắn.
Trong suốt cả năm.
Hàng năm, thành phố Buenos Aires.
Đều tổ chức các lễ kỷ niệm lớn.
Nhân dịp Tết Nguyên đán.